Lực lượng chức năng của tỉnh Đồng Nai đã liên tục truy bắt nhiều vụ với hàng chục đối tượng bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Thậm chí là cơ quan điều tra đã khởi tố hình sự đối với đối tượng có hành vi bơm hút cát trái phép nhằm góp phần hạn chế được nguồn tài nguyên cát đã và đang bị đánh cắp hàng đêm.
Thế nhưng nạn khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai vẫn đang là vấn đề gây nhức nhối.
Vì lợi nhuận lớn từ khai thác cát trái phép, từ tỉnh Long An, hai cha con Nguyễn Văn Nhớ và Nguyễn Tấn Tài đến sông Đồng Nai, đoạn thuộc địa phận thành phố Biên Hòa, khai thác cát trái phép vào thời điểm rạng sáng.
Lần đầu chót lọt chở, hai đối tượng đưa vào một bến bãi ven sông bán, sau đó tiếp tục ra bơm hút cát trái phép đã bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ.
Không chỉ khai thác nhỏ lẻ từng thuyền mà gần đây hàng đêm tại một số đoạn trên sông Đồng Nai qua địa phận thành phố Biên Hòa, hàng chục thuyền tổ chức khai thác, vận chuyển cát trái phép rầm rộ thành nhóm, khiến người dân sống gần bờ bức xúc, nhiều lần kiến nghị.